Theo số liệu từ Cục Cảnh sát Giao thông, ngày hôm qua, ngày 3 tháng 9, toàn quốc xảy ra 15 vụ tai nạn giao thông đường bộ, làm chết 6 người, bị thương 9 người.
So với ngày 3 tháng 9 năm 2020, giảm 18 vụ, giảm 10 người chết, giảm 22 người bị thương. Tất cả 15 vụ tai nạn trên đều xảy ra trên đường bộ, đường sắt và đường thủy, không xảy ra tai nạn.
Lực lượng cảnh sát giao thông toàn quốc đã phát hiện xử lý 2.367 trường hợp, phạt tiền gần 2 tỷ đồng. Trong đó trên tuyến đường bộ phát hiện 2.303 trường hợp vi phạm, phạt tiền gần 2 tỷ đồng, tạm giữ 6 xe ô tô, 379 xe mô tô, tước 93 giấy phép lái xe các loại, trong đó vi phạm nồng độ cồn xử lý 61 trường hợp. Trên tuyến đường thủy phát hiện xử lý 64 trường hợp vi phạm, phạt tiền gần